Các nhà mạng như Vinaphone, Viettel mới đây tung ra một loạt đầu số 08X mới được nhiều người ưa thích.
Tuy nhiên thì đầu số này lại khá giống với đầu số máy bàn của thành phố Hồ Chí Minh nên nhiều kẻ gian đã lợi dụng để thực hiện hành vi lừa đảo.
Bằng cách tự xưng là nhân viên ngân hàng, đối tượng đã sử dụng số thuê bao đầu 086 để gọi điện thông báo trúng thưởng.
Nhưng lại xác nhận là gọi từ số máy bàn để lấy lòng tin của nạn nhân.
Để giúp khách hàng tránh gặp phải những sự cố đáng tiếc xảy ra, Viettel đã lưu ý tới khách hàng một số cách thức như sau.
Số điện thoại có đầu số 086 của Viettel gồm một dãy 10 chữ số, còn đầu số máy bàn 08X của tp Hcm là 8 chữ số.
Các chương trình khách hàng có thể tham gia để trúng thưởng được công bố trên website của Viettel hoặc fanpage Viettel Telecom.
Khách hàng có thể kiểm tra lại bằng cách gọi lên tổng đài chăm sóc khách hàng 1900 8198 hoặc vào website của Viettel.
Vì vậy, các nhà mạng thông báo.
Khách hàng cần nâng cao cảnh giác, tránh bị kẻ gian lợi dụng thực hiện hành vi lừa đảo.